Cũng liên quan đến ma túy, Trương Ngọc Hà Tuấn hay còn biết đến với tên gọi là Tuấn Sa Cơ.
Trú tại thành phố Hồ Chí Minh, ngày hôm nay đã bị công an thị xã Sapa, tỉnh Lào Cai ra quyết định khởi tố.
Tuấn bị khởi tố về hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy.
Trước đó, trong quá trình khám xét phòng nghỉ tại khách sạn ở địa bàn thị xã Sapa.
Tổ công tác công an thị xã Sapa đã bắt quả tang Tuấn đang tàng trữ trái phép gần 300 gram ma túy các loại.
Gồm MDMA, ketamin, cần sa và ma túy tổng hợp.
Tại cơ quan điều tra, Tuấn khai nhận số ma túy này Tuấn đem từ Hà Nội lên Sapa.
Đối tượng bị tạm giữ hình sự ngay sau đó.
Tuấn Sa Cơ là một tiktoker nổi tiếng với gần 30.000 người theo dõi.
Bên cạnh đó, Tuấn còn là giám đốc sáng tạo của Bit Việt Nam.
Một công ty rất nổi tiếng hoạt động trong lĩnh vực mạng xã hội.